Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Đến nay, toàn bộ 78 thuyền viên đã được cứu sống và thi thể của hai ngư dân đã được chuyển lên tàu kiểm ngư để đưa vào bờ và chưa phát hiện thêm nạn nhân mất tích.
Bắt đầu tiếp cận tàu cá chở ngư dân gặp nạn từ 22 giờ 30 tối qua đến 10 giờ sáng nay.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã hoàn tất việc tiếp nhận 78 ngư dân và hai thi thể của hai tàu cá gặp nạn, cùng với 5 thuyền viên của các tàu cá khác để đưa vào bờ.
Nhá. Rất muốn về đất liền sớm và cũng rất mong các lực lượng chức năng tiếp tục tìm kiếm các ngư dân của chúng tôi mất tích chưa tìm thấy. Rất mong các cơ quan chức năng cố gắng tìm những các ngư dân của chúng tôi đang mất tích. Hiện tinh thần và sức khỏe của 78 thuyền viên hai tàu cá gặp nạn đều ổn định, 4 người bị thương nhẹ và đã được sơ cứu trước đó.
Dự kiến đến trưa mai 20 tháng 10, tàu sẽ về đến An Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi sẽ đưa bà con về đất liền an toàn theo hoạch. Bà con cứ yên tâm nghỉ ngơi và giữ gìn sức khỏe trong quá trình hành trình.
Nếu có khó khăn gì, bà con cứ đề đạt với cán bộ chiến sĩ trên tàu.
Sở chỉ huy tiền phương đóng tại đồn biên phòng.
Cửa khẩu cảng Kỳ Hà, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam giữ liên lạc với tàu kiểm ngư 467 để nắm hành trình đưa ngư dân về.
Chính quyền và các lực lượng chức năng cũng đã chuẩn bị các điều kiện để tiếp nhận ngư dân và làm các thủ tục bàn giao thi thể cho gia đình người bị nạn.
Tại hiện trường tai nạn còn lại 10 phương tiện gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu của ngư dân vẫn đang tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm 13 nạn nhân mất tích.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng bão số 5, ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Vị trí tâm bão lúc 16 giờ hôm nay khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất là cấp 8, từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 3 giờ tới, bão số 5 di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Trên đất liền, từ gần sáng ngày 20 tháng 10, vùng ven biển Bắc Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Một số nơi ở ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực này đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Từ đêm ngày 19 tháng 10 đến ngày 21 tháng 10, ở vùng ven biển khu vực Đồng bằng và khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của bão nên từ đêm nay đến đêm ngày 21 tháng 10.
Ở vùng ven biển khu vực Nam Đồng Bằng, khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Các địa phương đã chủ động lên phương án ứng phó.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 5, Thái Bình vừa ban hành công điện khẩn số 08.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp ngành.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, dừng các hoạt động khai thác, nuôi trồng, đánh bắt thủy hải sản.
và các hoạt động khác từ sáu giờ ngày mười chín tháng mười năm hai nghìn mười chín
Ngay từ chiều qua, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra công điện, trong đó yêu cầu các địa phương khẩn trương hướng dẫn tàu thuyền neo đậu.
Tránh trú, bảo vệ lồng bè, tròi canh, khu nuôi trồng thủy sản, đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Không để chủ quan gây thiệt hại về người, tàu thuyền do bão gây ra.
Công điện của tỉnh Quảng Bình yêu cầu các sở ban ngành, đơn vị địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc.
Theo dõi chặt chẽ bản tin, cảnh báo diễn biến của bão và mưa lũ để triển khai ứng phó phù hợp.
Kịp thời theo phương châm 4 tại chỗ, tuyệt đối không chủ quan lơ là, sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện tham gia cứu hộ cứu nạn và xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Trong khi đó, để ứng phó với đợt mưa lũ kéo dài nhiều ngày qua và với bão số 5.
Tỉnh Thừa Thiên Huế chiều qua đã phát lệnh yêu cầu một số hồ thủy điện Hương Điền, Bình Điền.
Hồ thủy lợi Tả Trạch tiếp tục điều tiết nước tránh ngập úng.
Ngay từ trưa qua, Sở Giáo dục Đào tạo Thừa Thiên Huế đã phát thông báo gửi các cơ sở giáo dục trên địa bàn cho học sinh nghỉ học.
Tại Đà Nẵng, học sinh các cấp đã nghỉ đến ngày thứ năm do mưa lớn liên tục, nước lũ dâng cao.
Chính quyền các cấp các ngành và người dân đang nỗ lực khắc phục mưa lũ, đồng thời ứng phó với bão số 5.
Vào sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1986 ở xã Trung Thành, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Nghi phạm đã sát hại cô gái 27 tuổi trong cửa hàng bán quần áo tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Theo thông tin ban đầu thì nghi phạm giết người rồi nhảy cầu Thanh Trì.
Thi thể của nghi phạm được lực lượng chức năng và người dân phát hiện nổi trên đoạn sông thuộc địa phận xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội, cách nơi nhảy khoảng 10 km.
Trước đó như chúng tôi đã đưa tin, vào chiều ngày 17 tháng 10, một cô gái sinh năm 1996 là nhân viên bán quần áo trú tại thành phố Bắc Ninh.
Bị nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, cổ, bụng, ngực dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 10, các lực lượng của công an tỉnh Bắc Ninh đã tìm thấy xe ô tô đang đỗ trên cầu Thanh Trì.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, xác định nam thanh niên điều khiển xe ô tô và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Hai đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt quả tang.
Trước đó ngày 12 tháng 10, tổ công tác gồm Công an huyện Đắk Rông, trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng đã phát hiện bắt giữ Hồ Văn Chuôi và Hồ Văn Tơn cùng sinh năm 2006 có quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Hùng và Nguyễn Phạm Tuân, hiện đều trú tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm nay, Trần Văn Hùng kinh doanh mua bán tiền ảo trên mạng nên đã nảy sinh ý định thu mua tài khoản ngân hàng và dịch vụ Internet Banking của nhiều người.
Hùng thuê Nguyễn Phạm Tuân tìm và đưa các em học sinh nhẹ dạ có nhu cầu cần tiền tiêu dùng đến các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn để mở tài khoản, đăng ký dịch vụ Internet Banking.
Sau khi mở được tài khoản, các em học sinh sẽ chuyển số tài khoản cho Tuân để chuyển cho Hùng. Các em được trả số tiền là 300.000 đồng mỗi người một tài khoản.
Đến nay, Hùng và Tuân đã mua bán trái phép thông tin của hơn 70 tài khoản ngân hàng từ các em học sinh trên địa bàn huyện Tràng Định. Hiện cơ quan điều tra, Hùng và Tuân đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Ngày 19 tháng 10 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Xuân Đông về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và gây rối trật tự công cộng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã phê chuẩn các quyết định và lệnh theo đúng quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định, mặc dù Trần Thị Ngọc Trinh, sinh năm 1989, ngụ tại phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức, không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2.
Nhưng vào ngày 6 tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh đã cùng với Trần Xuân Đông, sinh năm 1987, ngụ tại phường Bình Thuận, quận 7, tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô.
mang biển kiểm soát 59A3 11588, nhãn hiệu BMW, dung tích xi lanh 999 phân khối, lưu thông biểu diễn trên đoạn đường D15, khu công nghệ cao, thuộc phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ, nằm, quỳ gối trên yên xe.
Cho quay video biên tập lại rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố làm rõ nguồn gốc xe mô tô mang biển kiểm soát 59A3.
Thì Trần Xuân Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy số 122678 là giả.
Qua đấu tranh, Trần Xuân Đông thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe mô tô mang biển kiểm soát 59A3.
Nhãn hiệu BMW có giá rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Công an tp Hcm tổ chức hội thảo với chủ đề.
Cơ sở thực tiễn liên quan các nội dung chính sách tại các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 6.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe báo cáo thông tin các nội dung trọng tâm các dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, gồm luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Qua đó bày tỏ đồng tình về sự cần thiết xây dựng, ban hành các dự án luật đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Đối với các tòa nhà cao tầng, nhà chung cư khi để xảy ra cháy nổ.
Đều nếu không kịp thời phát hiện hoặc không được trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy.
Cũng như là thiếu lực lượng chữa cháy cứu nạn cứu hộ tại chỗ sẽ để lại hậu quả vô cùng thảm khốc.
Tuân thủ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là yếu tố quyết định môi trường sống an toàn cho mọi cư dân.
Chung cư Hà Đô Sentosa Garden, số 200, đường 3 tháng 2, quận 10, tp Hcm.
Có 8 tòa nhà cao 30 tầng với hơn 1.200 căn hộ và đang có hơn 6.000 người sinh sống và làm việc tại đây.
Cùng với đó là hàng ngàn phương tiện ô tô, xe máy. Là nơi tập trung đông người với đủ mọi thành phần.
Lứa tuổi, vì vậy yêu cầu về phòng cháy chữa cháy là vô cùng quan trọng.
Trang thiết bị đầy đủ, giám sát chặt chẽ, đội ngũ chữa cháy cơ sở luôn chủ động.
Sẵn sàng trước mọi tình huống sẽ giúp ngăn chặn kịp thời đám cháy ngay từ ban đầu.
Đây là hệ thống tủ báo cháy trung tâm phục vụ giám sát đám cháy và sự cố cho cả bốn tháp của tòa nhà này.
Sau khi tín hiệu báo cháy được kích hoạt về tổ.
Thì ban quản lý tòa nhà cùng lực lượng an ninh cơ sở sẽ xác định khu vực cháy.
Bởi vì đây là hệ thống tủ trung tâm báo chính xác khu vực nào đang cháy cháy mình.
Xong cái tín hiệu đi tủ thì sẽ được đưa tín hiệu về hệ thống.
Về thiết bị trung tâm cảnh báo cháy Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ thiết bị này sẽ đưa tín hiệu về trung tâm thành phố Hồ Chí.
Phòng cháy cháy Thành phố Hồ Chí Minh để hai bên có những phương án phối hợp.
Để ra những phương án xác định về đám cháy thật hay giả hay là.
Nếu mà có sự cố xảy ra thì sẽ xác định được mức độ cháy như thế nào.
Để hai bên có sự phối hợp tốt nhất có thể.
Đối với đảm bảo an toàn cháy nổ thì việc chữa cháy thôi là chưa đủ.
Công tác phòng cháy đóng vai trò tiên quyết, tuyên truyền, trang bị kiến thức.
Kỹ năng phòng cháy cho mọi thành viên tại chung cư là việc làm thường xuyên liên tục.
Vì sự an toàn chung, vì tính mạng tài sản của mình và những người khác.
Nên công tác này phải được duy trì, tập huấn thường xuyên.
Chúng tôi thường xuyên kiểm tra, duy tu, bảo trì bảo dưỡng.
Đối với lực lượng cứu nạn cứu hộ thì thường xuyên tổ chức các buổi tập huấn nội bộ.
Đối với toàn bộ cán bộ nhân viên đang công tác tại tòa nhà.
Đồng thời cũng kết hợp với lại cán bộ phòng cháy cháy tại địa phương.
Để tổ chức các buổi tuyên truyền cũng như tập huấn cho cư dân của toàn thể.
Cư dân đang sinh sống tại tòa nhà.
Ngoài ra thì ban quản lý cũng thường xuyên là truyền thông.
Đến cư dân thông qua các kênh truyền thông cộng đồng của cư dân đang sinh sống tại tòa nhà.
Các thông báo, các cảnh báo cũng như các thông tin liên quan đến an toàn cháy nổ.
Của bên cơ quan phòng cháy cháy.
Đám cháy này xảy ra tại chung cư The Gold View, quận 4, tp Hcm.
Đoạn clip này như một minh chứng cho yếu tố quan trọng để ngăn ngừa, dập tắt vụ cháy.
Chính là đội ngũ lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Ngay từ lúc đám cháy xảy ra.
khi đám cháy cháy xảy ra phương tiện tại chỗ
nhưng lực tại chỗ chỉ huy tại chỗ giúp ngăn chặn kịp thời hỏa hạn xảy ra
Chủ động có lực lượng, phương tiện và các phương án để xử lý ngay từ ban đầu, giảm thiểu đến mức thấp nhất.
Thiệt hại về tài sản cho nhà nước, tính mạng và tài sản của người dân.
Cho nên cái vị trí và tầm quan trọng của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ là rất quan trọng.
Và quyết định cái công tác phòng cháy chữa cháy ở tại nơi mình sinh hoạt, sinh sống cũng như là công tác.
Khi nhận được tin báo ấy, thì đồng thời là cái hệ thống chữa cháy của tòa nhà nó báo tín hiệu báo cháy địa chỉ.
Căn 12A 05. Lực lượng chữa cháy tại chỗ thì sau khi có cái nhận được tin báo và từ hệ thống chữa cháy đó.
Thì người ta triển khai lên luôn cái căn hộ đó và phá cửa, bởi vì cái căn hộ này người ta đi vắng.
Phá cửa và sử dụng bình chữa cháy xách tay tại cái tầng 12 đó để dập tắt đám cháy kịp thời.
Thì cái quy trình xử lý từ khi tiếp nhận thông tin và xử.
Xử lý thông tin dập tắt vụ cháy thì diễn ra rất là nhanh.
Đã đến lúc các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy tại các tòa nhà chung cư.
Đặc biệt là các chung cư mini phải được siết chặt đúng bước.
Việc tiến hành cấp phép xây dựng cho loại nhà này cần phải được xem xét, đánh giá một cách chặt chẽ.
Chủ đầu tư cần đảm bảo các điều kiện, thủ tục, các yếu tố đảm bảo an toàn, phòng chống cháy nổ mới cấp giấy phép.
Các cơ quan chức năng cần thường xuyên kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kiên quyết xử phạt mạnh tay hơn đối với chủ nhà, chủ kinh doanh có hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Răn đe, ngăn chặn, phòng ngừa những hậu quả đáng tiếc về sau.
Tổng kiểm tra rà soát này thực hiện với tinh thần là quyết liệt, khẩn trương, nghiêm túc.
Các cơ sở này đều được kiểm tra và hướng dẫn đảm bảo an toàn phòng cháy cháy và xử lý nghiêm theo quy định.
Đồng thời với vai trò là cơ quan tham mưu về cái công tác phòng cháy chữa cháy của thành phố thì cũng tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Thành lập các đoàn kiểm tra việc thực hiện công tác tổng kiểm tra rà soát của quận huyện và phường xã trên địa bàn thành phố.
Để nâng cao cái ý thức trách nhiệm và cái công tác tổng kiểm tra rà soát được thực hiện một cách đồng bộ và quyết liệt, hiệu quả.
Hiện nay, Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an các đơn vị địa phương đã thực hiện tổng rà soát lại toàn bộ vấn đề phòng cháy tại các chung cư.
Đặc biệt các chung cư mini nhằm phát hiện những vấn đề, những lỗ hổng để bịt lại, khắc phục, ngăn chặn các thảm họa cháy xảy ra.
Chủ đầu tư cần chú trọng đầu tư vào hệ thống phòng cháy chữa cháy và hệ thống kỹ thuật tòa nhà nhằm giúp phát hiện và xử lý các sự cố khẩn cấp trong nhà chung cư kịp thời.
Ban quản lý tòa nhà cần phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với ban quản trị tòa nhà, thông qua hội nghị nhà chung cư, đề ra nội quy chung cư chi tiết.
Phù hợp với đặc điểm tòa nhà, có chế tài xử lý phù hợp với các hành vi vi phạm nội quy.
Vận hành hệ thống kỹ thuật tòa nhà an toàn, đặc biệt chú trọng công tác bảo trì hệ thống kỹ thuật tòa nhà an toàn đúng quy trình.
Đảm bảo công tác an ninh tòa nhà 24/7 để nhằm phát hiện và ngăn chặn sớm những nguy cơ và rủi ro của tòa nhà.
Thường xuyên tổ chức tuyên truyền, tập huấn nâng cao ý thức, kỹ năng cho cư dân về việc kiểm soát rủi ro và xử lý sự cố nhanh, chính xác nhất có thể.
Cư dân chung cư mỗi người cần nâng cao ý thức chấp hành nội quy chung cư, đề phòng nguy cơ cháy nổ, đảm bảo an toàn cho mình và những cư dân khác.
Bên cạnh đó cũng cần có những giải pháp để kéo giảm giá bất động sản, tăng quỹ nhà ở cho dân, không để cho những chung cư mini, chung cư hợp diêm.
Chung cư Chuồng Cọp mọc lên bất chấp hiểm họa rình rập tính mạng, tài sản của nhân dân.
Mỗi người dân cần tự nâng cao ý thức, trách nhiệm của mình trong phòng cháy.
Chỉ khi tất cả mọi người cùng có ý thức làm đúng, đầy đủ, nghiêm chỉnh mọi quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, về xây dựng mới có thể ngăn ngừa, không còn những vụ việc đau lòng cháy chung cư.
Trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định kỷ.
Luật cảnh cáo đối với giáo viên đánh học sinh lớp 1 gãy ngón tay.
Sau khi vụ việc xảy ra, hiệu trưởng cùng các đoàn thể và giáo viên chủ nhiệm lớp 11 trường Nguyễn Văn Trỗi đã trực tiếp đến nhà thăm hỏi tình hình sức khỏe của học sinh.
Đồng thời trường cũng nhận trách nhiệm về sự cố đáng tiếc nói trên.
Bên cạnh đó, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác giảng dạy và ra quyết định kỷ luật 12 tháng tính từ ngày 16 tháng 10 năm 2023 đối với giáo viên này.
Riêng cháu bé đã được chuyển sang lớp khác theo nguyện vọng của gia đình. Hiện bé đã đi học bình thường.
Sau khi nhận thấy có nhiều tranh luận trái chiều, hai trường Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân, quận 1 và Trung học phổ thông Thanh Đa, quận Bình Thạnh đã thông báo ngưng tổ chức cho học sinh xem phim Đất rừng phương Nam.
Trường Trung học phổ thông Thanh Đa, quận Bình Thạnh cho biết, tổ ngữ văn đề xuất tổ chức cho học sinh xem phim Đất rừng phương Nam.
Trong chương trình, học sinh cũng đã được học tác phẩm Đất rừng phương Nam của nhà văn Đoàn Giỏi.
Chương trình được thực hiện dựa trên sự tự nguyện của học sinh chứ không bắt buộc.
Nhưng khi theo dõi thông tin trên các phương tiện truyền thông đại chúng, nhà trường nhận thấy bộ phim phải đưa đi thẩm định lại.
Do đó, trường tạm ngưng chương trình, chờ thông tin chính thức của cơ quan nhà nước về nội dung phim rồi tính tiếp.
Về phía trường Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân quận 1 và trường Trung học cơ sở Đồng Khởi quận 1 cũng đưa ra lý do tương tự khi gửi đề xuất đến phụ huynh cho học sinh thưởng thức phim Đất rừng phương Nam.
Được biết, nhà sản xuất phim đã chủ động xin chỉnh sửa những nội dung gây tranh cãi và đã được Cục Điện ảnh duyệt lại, đang phát hành bán sửa cho khán giả của cả nước.
Thưa quý vị, sau rất nhiều năm chờ đợi, đơn vị vận hành chạy thận nhân tạo đã chính thức đi vào hoạt động tại bệnh viện huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy là hơn 40 người dân đang chạy thận ở Cần Giờ từ nay đã không phải thức dậy từ 5 giờ sáng và hơn 40 km mỗi ngày để lên thành phố chạy thận.
Từ hơn 4 năm nay.
Trương Minh Dũng là một trong số hơn 40 bệnh nhân suy thận giai đoạn 3 của huyện Cần Giờ.
Mỗi tuần 3 ngày đều đặn phải vượt hơn 40 km để lên Bệnh viện Quân y 175 chạy thận.
Giờ đây, đoạn đường từ hơn 3 giờ đã rút còn 5 phút từ nhà ông đến bệnh viện huyện Cần Giờ và chi phí cũng giảm 95% so với trước đây.
Tôi cũng là một trong hai bác sĩ đầu tiên sẽ nhận nhiệm vụ trong 3 tháng đầu tiên làm việc ở đây.
Sau một tuần thì bắt đầu làm quen được.
Với môi trường cũng như là con người ở đây.
Chúng tôi đề nghị là sớm thành lập lại cái bệnh viện cho huyện Cần Giờ, bởi vì đây là một cái huyện xa thành phố.
Dù bước đầu khởi sắc, tuy nhiên, huyện Cần Giờ vẫn cần có sự quan tâm, cơ chế chính sách thu hút bác sĩ hơn nữa để nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Hùng và Nguyễn Phạm Tuân.
Hiện đều trú tại tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2023, Hùng kinh doanh tiền ảo trên mạng nên đã nảy sinh ý định thu mua tài khoản ngân hàng và dịch vụ Internet banking của nhiều người.
Hùng thuê Tuân tìm và đưa các em học sinh nhẹ dạ có nhu cầu cần tiền tiêu dùng đến các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn để mở tài khoản, đăng ký dịch vụ Internet Banking.
Sau khi mở được tài khoản, các em học sinh sẽ chuyển số tài khoản cho Tuân để chuyển cho Hùng.
Mỗi tài khoản các em được trả 300.000 đồng.
Đến nay, Hùng và Tuân đã mua bán trái phép thông tin của hơn 70 tài khoản ngân hàng từ các em học sinh trên địa bàn huyện Tràng Định.
Tại cơ quan điều tra, Hùng và Tuân đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Từ Hà Nội vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen.
Đinh Đức Trọng, trú tại xã Minh Quang, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Vào giữa tháng 7 năm 2023, Trọng đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ.
Để hoạt động cho vay dưới hình thức trả góp.
Trọng đã in 2.000 thẻ cáp với nội dung cho vay góp ngày.
Kèm theo số điện thoại rồi đi phát cho người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó tập trung chủ yếu ở khu vực chợ đông người, buôn bán nhỏ lẻ.
Khi có người gọi điện hỏi vay tiền thì Trọng sẽ đến tận nhà kiểm tra các giấy tờ liên quan rồi làm thủ tục cho vay tiền.
Hàng ngày Trọng sẽ đến tận nhà người vay để trực tiếp thu tiền hoặc người vay có thể chuyển qua tài khoản cho Trọng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định từ tháng 7 năm 2023 đến nay, Trọng đã cho hơn 20 người tại tỉnh Đắk Lắk vay trên 270 triệu đồng.
Lãi suất từ 282,5 đến 365% một năm và thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành trục vớt ghe gỗ và đang truy bắt ba đối tượng bơm hút cát trái phép.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý ông Đỗ Minh Đường quê tỉnh Long An.
Về hành vi mua bán khoáng sản là cát trái phép.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu vực Rạch Nò, xã Long Tân thì phát hiện một ghe vỏ gỗ do ba đối tượng chưa rõ lai lịch điều khiển.
Đang bơm hút cát trái phép từ lòng sông lên khoang chứa của ghe vận chuyển cát do Đỗ Minh Đường quê tỉnh Long An điều khiển.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng trên ghe bơm đã nhấn chìm ghe, nhảy xuống sông bơi vào bờ bỏ trốn.
Tại thời điểm kiểm tra, trong khoang ghe của ông Đường có chứa 6 mét khối cát.
Công an huyện Nhân Trạch đã tổ chức trục vớt ghe gỗ đưa về trụ sở, tạm giữ phương tiện của Đỗ Minh Đường để xử lý theo quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm cửa ô Hòa Hải, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện một xe ô tô tải mang biển kiểm soát 38H 00940 có dấu hiệu chở quá tải.
Kết quả cân kiểm tra tải trọng xe cho thấy xe ô tô tải vượt tổng trọng lượng cho phép của cầu đường.
Gần 74%, vượt khối lượng hàng hóa cho phép tham gia giao thông gần 100.
Theo lời khai của tài xế, xe xuất phát từ Nghệ An, rạng sáng 19 tháng 10 đến địa phận Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng. Quá khối lượng hàng hóa chở quá tham gia giao thông là.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hải yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Ngoài lỗi vi phạm trên, tài xế cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa trên xe.
Thưa quý vị, thời gian qua tham gia thử thách ứng tuyển người mẫu nhí cho con, nhiều bậc phụ huynh đã sập bẫy lừa đảo, bị lừa hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn này được cảnh báo chưa lâu thì nay lại xuất hiện thêm đào tạo MC nhí.
Tin vào những lời quảng cáo trên mạng, mong muốn con có cơ hội được thử sức, các bậc làm cha làm mẹ đã không mảy may suy nghĩ rồi tự đưa mình vào bẫy của kẻ lừa đảo.
Những chiêu trò thủ đoạn cụ thể sẽ được chúng tôi cảnh báo ngay sau đây.
Nhận thấy con mình có khả năng giao tiếp nên người phụ nữ này đã tìm vào trang đào tạo MC nhí.
Sau khi được tư vấn nhiệt tình từ một trang page lừa đảo với yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân, chị được đưa vào một nhóm trên Telegram rồi mời chào mua máy ảnh, máy quay từ vài chục cho đến hàng trăm triệu đồng.
Với sự dẫn dắt, chuyển khoản, hoàn tiền và nhận ưu đãi chương trình học miễn phí, chị đã bị lừa với tổng số tiền hơn 400 triệu đồng.

Thì chỉ có lúc mà ở cái ngưỡng 5-7 triệu thì chồng mình cũng có nghi ngờ, thì cũng có can ngăn mình.
Nhưng mà vì tâm lý, phụ huynh muốn tìm lớp cho con và mình cũng là người chủ động đi hỏi thông tin tìm lớp.
Cũng không nghĩ là mình sẽ bị lừa và bị lừa đến con số lớn như thế.
Các chiêu thức được đưa ra đánh trúng vào tâm lý phụ huynh rất tinh vi như tư vấn nhanh, nhiệt tình, tặng các gói học bổng, được đào tạo nguồn học sinh tài năng.
Rất nhiều gia đình đã bị mất tiền oan khi tin vào những trang page.
Mạo trên mạng xã hội. Mình thì có tìm ở trên Facebook cái thông.
Tin khóa học thì mình có được một page hỗ trợ, nhắn tin cho họ thì được bên họ hỗ trợ tư vấn.
Rất là nhiệt tình. Mình không hiểu đăng ký cho con thì sao lại phải cần nhận trợ cấp với cả là nhà.
Tài trợ gì, vì mình cũng chỉ muốn đăng ký khóa học cho bạn bình thường thôi. Nói một hồi thì chốt.
Mình không đăng ký bởi vì mình không thấy tin tưởng. Hiện nay, các trang page lừa đảo như đào tạo.
MC nhí, tuyển mẫu nhí hay đào tạo kỹ năng sống thường chạy quảng cáo rất rầm rộ, đăng tải các.
Hoạt động hàng ngày của các trung tâm đào tạo có uy tín. Họ nghiên cứu rất là kỹ về tâm lý con người.
Và trong đó họ dẫn dắt tâm lý rất rất là giỏi, rất là giỏi. Thứ nhất là cái vai trò của người tư vấn.
Thì rất là tận tụy, nhiệt tình, trách nhiệm, tư vấn ngay. Cái điều này thì có khi là đối với.
Trang page chính như bản thân nhân viên của tôi khi mà tư vấn cho khách hàng có lúc còn chậm.
Thì phụ huynh chuyển khoản ngay, chuyển khoản 20 triệu thì nhận lại được 20 triệu 500 hoặc là 20.
Triệu. Sau đó lại chuyển khoản tiếp cái máy quay 100 triệu và được trả lại ngay 100 triệu và cộng.
Thêm tiền hoa hồng khoảng 1 triệu. Cứ như vậy đến 200 triệu thì không nhận lại được nữa. Khi phát hiện.
Các trường hợp lừa đảo phải hợp tác với cơ quan điều tra, cung cấp đầy đủ giấy tờ, chứng cứ. Từ đó làm.
Cơ sở để cơ quan công an xác minh điều tra. Trước tình trạng lừa đảo ngày càng tinh vi trên không gian mạng, các cơ
Quan chức năng cần quản lý và giám sát chặt hơn trong các hoạt động sử dụng app và các trang mạng.
Hoạt động tại Việt Nam. Đây là một loại tội phạm mới, người dân thì không biết tố cáo đến ai, cơ quan nào.
Giải quyết, tố cáo đối tượng nào, địa chỉ ở đâu, đấy là những cái khó khăn cho người dân. Tuy nhiên, khi
Người dân mà thấy rằng có một cái gợn nào đấy trái với cả cái tự nhiên mà cái lợi ích.
Mình đạt được mà dễ dàng quá thì người dân thì phải hiểu ngay rằng đây có dấu hiệu lừa đảo. Để tránh.
Mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo, các phụ huynh cũng như người dân cần tìm hiểu trực tiếp, cụ thể.
Không nên tin vào những nội dung tư vấn, quảng cáo rầm rộ trên các trang mạng xã hội hiện nay.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức kinh tế đáng chú ý. Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư sửa đổi.
Bổ sung một số điều của một số thông tư quy định về phí lệ phí nhằm khuyến khích sử dụng dịch vụ công.
Trực tuyến. Theo đó, Bộ Tài chính giảm từ 10 cho đến 50% mức thu của 8 khoản phí lệ phí đến hết.
Ngày 31 tháng 12 năm 2025 khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến. Cụ thể có 4 khoản phí lệ phí được.
giảm kể từ ngày mùng một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Hai năm 2023 đến hết năm 2025 khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến là trường hợp tổ chức nộp hồ sơ đề nghị cấp phép sử dụng vật liệu nổ công nghiệp theo hình thức trực tuyến, áp dụng mức thu phí bằng 90% mức thu phí quy định tại thông tư số 148/2016. Trường hợp tổ chức cá nhân nộp hồ sơ đơn đề nghị cấp giấy phép tiến hành công việc bức xạ, áp dụng mức thu phí bằng 90% mức thu phí tại thông tư 287/2016. Mức phí xác thực thông tin công dân khai thác kết quả.
Thông tin áp dụng mức thu phí bằng 50% mức thu phí quy định tại thông tư 48/2022. Trường hợp tổ chức cá nhân nộp hồ sơ đề nghị cấp mới, cấp lại, cấp đổi giấy phép lái xe, áp dụng mức thu lệ phí là 115.000 đồng một lần cấp.
Các dụng cụ kiểm tra và đo lường nước, các công nghệ xanh tái sử dụng nước, công nghệ nước bền vững, công nghệ quản lý chất thải rắn, cùng nhiều hạng mục sản phẩm liên quan đến nước, chất thải khác.
Với 13 lần trước tổ chức tại Việt Nam, chúng tôi thấy sự thay đổi rõ rệt trong hình thái nước thải và chất thải tại Việt Nam.
Chất thải công nghiệp và sinh hoạt gia tăng do sự chuyển đổi công nghiệp hóa mạnh mẽ.
Do đó, những đơn vị tham gia cũng đã cập nhật những công nghệ thông minh phục vụ việc cung cấp thoát nước và xử lý nước thải trong xu thế.
Hôm nay. Mục đích của chúng tôi là mong muốn giới thiệu công nghệ, trao đổi kiến thức và kinh nghiệm đến Việt Nam và các nước trong khu vực, tiếp cận những cách thức xử lý nước thải tiên tiến và phù hợp nhất.
Tại sự kiện, các phiên thảo luận chuyên sâu, phân tích những chính sách và hành động để xử lý nước và chất thải trong tăng trưởng xanh.
Đến nay, Việt Nam đã thể chế hóa kinh tế tuần hoàn vào luật bảo vệ môi trường năm 2013.
Ngoài ra, nhiều chiến lược kế hoạch hành động quốc gia đều hướng đến một hoặc nhiều mục tiêu của kinh tế tuần hoàn, thực hiện phát triển bền vững, như kế hoạch hành động quốc gia thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững, chương trình hành động quốc gia về sản xuất và tiêu dùng bền vững, chiến lược quốc gia về quản lý tổng hợp chất thải rắn đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2050, chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường quản lý, tái sử dụng, tái chế, xử lý và giảm thiểu chất thải nhựa, chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Số giải pháp cấp bách tăng cường quản lý chất thải rắn. Bộ Tài nguyên Môi trường cũng sẽ thay đổi một loạt các tiêu chuẩn, quy chuẩn về môi trường, tiêu chuẩn quy chuẩn về xả thải để chúng ta tiếp cận dần với các tiêu chuẩn quy chuẩn của các nước đang phát triển để người dân Việt Nam có thể sống trong một môi trường bình đẳng.
Ban tổ chức cho biết, việc tổ chức triển lãm với sự tham gia của nhiều nước trên khu vực và thế giới.
Đó là cơ hội cho Việt Nam, cho doanh nghiệp Việt Nam được học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, giới thiệu và chuyển giao công nghệ.
Thúc đẩy hợp tác kinh doanh, thúc đẩy những giải pháp công nghệ tái chế, xử lý chất thải rắn, xử lý nước thân thiện môi trường Việt Nam.
Và đây là một cơ hội cho những doanh nhân Việt Nam.
Tầm quan trọng của nước trong việc hoạch định sự phát triển bền vững. Nước là giải pháp cho nhiều cuộc khủng hoảng.
Từ biến đổi khí hậu, giảm thiểu đa dạng sinh học, bất bình đẳng đến sức khỏe con người, môi trường và nền kinh tế.
Bước đầu tiên cần làm để đến gần hơn với việc quản lý nguồn nước đô thị, công nghiệp và tưới tiêu hiệu quả.
Là đảm bảo cung cấp đầy đủ các công nghệ xử lý nước và nước thải.
Đó cũng chính là sứ mệnh của Vietwater khi hội tụ công nghệ xử lý nước và chất thải tiên tiến nhất trên thế giới.
Cùng nhiều kinh nghiệm đến từ chuyên gia hàng đầu trong ngành, giúp doanh nghiệp đối mặt vượt qua các thách thức hiện tại.
Đoàn liên ngành kiểm tra phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, chung cư mini, cơ sở cho thuê trọ.
Tiếp tục thực hiện theo kế hoạch đã tiến hành kiểm tra tại một cơ sở kinh doanh phòng trọ.
Ở phường Phú Trung, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó phát hiện sai phạm nghiêm trọng về vấn đề xây dựng.
Cụ thể, được cấp phép xây dựng 41 phòng, nhưng thời điểm kiểm tra phát hiện có tới 176 phòng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Kiểm tra nhà trọ của ông Trần Thái Hoàng ở đường Khuôn Việt, phường Phú Trung, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ sở nhà trọ này gồm 7 tầng lầu, một tầng thượng và một tầng hầm, diện tích sàn gần 625 m2.
Hiện có 255 nhân khẩu đang cư trú tại đây.
Trong đó có 7 người nước ngoài.
Tổ công tác đã tiến hành đi từng tầng, kiểm tra hệ thống chuông báo cháy, hệ thống điện, hệ thống thoát hiểm.
Sau nhiều giờ kiểm tra, ghi nhận giao thông phục vụ chữa cháy đảm bảo theo quy định.
Nguồn nước chữa cháy bên trong và bên ngoài đều đảm bảo việc tiếp cận lấy nước khi cần thiết.
Lối thoát nạn và chiều rộng của hành lang đảm bảo.
Tuy nhiên, phần cầu thang bộ chưa đảm bảo khép kín, chưa có cửa ngăn chịu lửa.
Cầu thang bố trí phân tán chưa đảm bảo khoảng cách.
Đáng chú ý, về kiểm tra kết cấu xây dựng, đại diện Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện vượt quá số phòng gấp hơn 400.
Cụ thể, theo giấy phép xây dựng, nhà trọ này có quy mô 41 phòng, nhưng tổng số phòng thực tế tại thời điểm kiểm tra là 176 phòng.
Đại diện Sở Xây dựng cũng đã trong cái biên bản của mình đưa vào cái biên bản chung đây là kiến nghị Ủy ban nhân dân quận Tân Phú xử lý vi phạm xây dựng.
Theo thẩm quyền, đại diện phía Sở Kế hoạch Đầu tư là đề nghị là chủ cơ sở làm cái thủ tục về đăng ký kinh doanh, hành lang đi bộ không lắp đặt các cửa ngăn cháy, vách ngăn cháy là không đảm bảo theo yêu cầu.
Nếu sự cố xảy ra thì cái giải pháp mà chúng ta là ngăn khói, không cho khói lan tỏa đến các hành lang, đến.
Trong các căn hộ thì đề nghị.
Là trong cái kiến nghị là chủ cơ sở phải khắc phục cái việc này là ngay. Chắc chắn rằng trong thời gian tới thì sẽ có cái hướng để khắc phục cái gì mà tồn tại thì chắc chắn là chúng tôi sẽ khắc phục trên cái cơ sở là ưu tiên tối đa cho cái công tác an toàn lưu trú của cư dân ở đây.
Đối với các vi phạm đã nêu trong kết luận kiểm tra sẽ được kiến nghị tới Ủy ban Nhân dân quận Tân Phú.
Để có quyết định xử phạt theo thẩm quyền.
Ngoài ra, chính quyền quận Tân Phú tiếp tục theo dõi tiến độ khắc phục của cơ sở.
Đã đến lúc các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy tại các tòa nhà chung cư, đặc biệt là tại các chung cư mini phải được siết chặt đúng mức.
Việc tiến hành cấp phép xây dựng cho loại nhà này cần phải được xem xét, đánh giá một cách chặt chẽ.
Chủ đầu tư cần đảm bảo các điều kiện thủ tục, các yếu tố đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ mới cấp giấy phép.
Các cơ quan chức năng cần thường xuyên kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kiên quyết xử phạt mạnh tay hơn đối với chủ nhà, chủ kinh doanh có hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Răn đe, ngăn chặn, phòng ngừa những hậu quả đáng tiếc về sau.
Chỉ khi tất cả mọi người cùng có ý thức làm đúng, làm đủ, nghiêm chỉnh mọi quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Về xây dựng mới có thể ngăn ngừa không còn những vụ việc đau lòng cháy chung cư.